Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức hội thảo khoa học tham vấn ý kiến các sở ban ngành tỉnh về đề án xây dựng bảo tàng nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Dự hội thảo có đại diện lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Sở Khoa học và Công nghệ, một số sở ban ngành tỉnh và các nhà khoa học, chuyên gia trường Đại học Cần Thơ.
Dự kiến bảo tàng sẽ được xây dựng tại ấp Rạch Trúc, thị trấn Vũng Liêm với tổng diện tích khoảng 11 hectare, được chia thành 4 khu chính, gồm khu phục vụ cho trưng bày và hành chính, khu tái hiện làng quê Nam Bộ xưa, khu tổ chức sự kiện, khu công trình phụ trợ.
Dự kiến kinh phí thực hiện đề án là 400 tỷ đồng. Đề án sẽ tạo dựng một thiết chế văn hóa quan trọng, xứng tầm với vai trò và vị thế của ngành nông nghiệp trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát huy được những giá trị của di sản văn hóa nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long, phục vụ nhu cầu du lịch, học tập, nghiên cứu khoa học, thụ hưởng văn hóa của công chúng và quảng bá các sản phẩm nông nghiệp hiện nay ở đồng bằng sông Cửu Long.